Một đối tượng người Campuchia vận chuyển hơn 1 kg ma túy đá vào Việt Nam để tiêu thụ đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Cụ thể vào chiều ngày 15 tháng 12 tại khu vực thuộc xã Hưng Phước, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng đang vận chuyển ma túy đá.
Tại hiện trường thu giữ một túi ni lông màu đen, bên trong chứa 10 túi tinh thể màu trắng có trọng lượng khoảng 1,17 kg.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng là Pich Phanna, chú tỉnh Mondulkiri, Vương quốc Campuchia.
Số tinh thể màu trắng trên, đối tượng khai nhận vận chuyển cho một người tên Nam không rõ nhân thân lai lịch từ Campuchia sang Việt Nam.
Hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ Bích Phan Na cùng với tăng vật để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.